Mặc dù có tên trong danh sách được hỗ trợ gạo do thiệt hại bởi hạn hán năm hai nghìn.
Nhưng nhiều hộ dân ở thị trấn Ea Tờ Linh, huyện Cư Jút, tỉnh Đắk Nông không hề nhận được gạo.
Hoặc chỉ nhận được một phần trong tổng số gạo được hỗ trợ theo quy định.
Trong khi đó, danh sách ký nhận gạo hỗ trợ đã bị một số đối tượng giả mạo chữ ký.
Để hợp thức hóa, bớt xén, chiếm đoạt gạo hỗ trợ.
Sự việc này đang khiến cho người dân vô cùng bức xúc.
Gia đình bà Triệu Thị Thảo ở tổ dân phố 1, thị trấn Ea Tờ Linh, huyện Cư Rút.
Bức xúc khi biết thông tin gia đình bà có tên trong danh sách được nhận gạo hỗ trợ hạn hán năm 2000.
Nhưng gia đình bà không nhận được thông báo cấp gạo. Tiếp xúc với tổ dân phố, với hội đồng nhân dân.
Tôi mới biết là trong gia đình tôi nằm trong cái diện được cái là cấp gạo hạn hán. Trong danh sách của gia đình tôi là 5 khẩu là 75 kg gạo. Nhưng có ký nhưng mà tôi không được lấy gạo.
Cho nên tôi thấy như vậy tôi rất bức xúc.
Theo đại diện tổ đại biểu Hội đồng Nhân dân thị trấn Ea Tờ Linh.
Thì tại buổi tiếp công dân trong tháng 10 vừa qua, tổ đã nhận được nhiều ý kiến phản ánh.
Liên quan đến việc khuất tất trong việc cấp phát gạo hỗ trợ hạn hán năm 2000.
Các ý kiến đều cho rằng gia đình mình có trong danh sách.
Nhưng không được nhận gạo hoặc được nhận gạo ít hơn so với thực tế được hỗ trợ. Về tại hội trường tổ dân phố 1 để tiếp công dân thì trong cái buổi tiếp công dân đó thì có một số phản ánh của công dân cũng như cử tri trên địa bàn.